Trong 10 tháng năm 2020, các tỉnh phía Bắc tập trung hoàn thành công tác trồng rừng cuối vụ.
Các tỉnh phía Nam bước vào giai đoạn trồng rừng chính vụ.
Ngoài ra, các địa phương tiến hành chăm sóc cây giống, trồng cây phân tán và chăm sóc diện tích rừng đã trồng.
Tính chung cả nước 10 tháng năm 2020, diện tích rừng trồng mới ước đạt 198.000 ha, giảm 2,7% so với cùng kỳ năm trước.
Sản lượng gỗ khai thác ước đạt 13,4 triệu mét khối, tăng 1,4.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp tục chỉ đạo các địa phương thực hiện nghiêm các phương án phòng cháy chữa cháy rừng.
Chống chặt phá rừng.
Diện tích rừng bị thiệt hại trong 10 tháng năm 2020 là 1.357,1 ha, giảm 59,7% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó thiệt hại do cháy là 611,2 ha, giảm 78.